Từng bước tiến tới ứng dụng cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp, những năm gần đây một số huyện miền núi tỉnh Nghệ An còn khó khăn về địa hình.
Tập quán canh tác đã thay đổi phương thức sản xuất, từng bước đưa cơ giới hóa vào sản xuất nông nghiệp một cách hiệu quả, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Tiên phong ứng dụng cơ giới hóa vào sản xuất nông nghiệp là bà con dân tộc Thái ở xã Tam Thái, huyện Tương Dương.
Thay cho trâu bò cày kéo làm đất trước đây, gia đình anh Lô Văn Ba ở bản Lũng, xã Tam Thái, huyện Tương Dương đã đầu tư chiếc máy cày hơn 150 triệu đồng để cày xới đất. So với trước đây dùng con trâu thì.
Với việc ứng dụng cơ giới hóa vào trong sản xuất nông nghiệp, không chỉ mang lại hiệu quả trong số diện tích đã canh tác mà còn giải phóng sức lao động cho người dân trong công cuộc khai hoang trên đất dốc, bạc màu.
Hiện nay trên địa bàn xã Tam Thái đã hình thành một hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp với 10 chiếc máy cày lớn nhỏ rải khắp 9 bản.
Cũng chính từ việc ứng dụng cơ giới hóa vào sản xuất nông nghiệp đã giúp người nông dân tiết kiệm được thời gian, giảm ngày công lao động, mở rộng diện tích, tăng năng suất cây trồng, góp phần đưa xã Tam Thái về đích đúng tiến độ trong xây dựng nông thôn mới. Riêng trên địa bàn xã chúng tôi là.
Máy nông nghiệp nên hiện nay việc sản xuất thì tương đối thuận lợi. Máy móc cơ giới hóa vào thì nó giải phóng được sức lao động, đồng thời nó đảm bảo cái tiến độ thời gian sản xuất, đảm bảo sẽ thực hiện đạt cái diện tích theo kế hoạch huyện giao.
Áp dụng cơ giới hóa vào sản xuất nông nghiệp không chỉ bảo đảm kịp thời vụ, giảm được nhiều chi phí, tiết kiệm thời gian, giải phóng sức lao động.
Mà còn thay đổi nhận thức, tập quán canh tác của đồng bào các dân tộc thiểu số ở miền Tây Nghệ An.